Tại thành phố Cần Thơ, đoàn công tác số 1 của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng do đồng chí Trần Quốc Cường.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó trưởng Ban Nội chính Trung ương dẫn đầu đã làm việc với Ban Thường vụ Thành ủy Cần Thơ.
Về việc kiểm tra công tác lãnh đạo, chỉ đạo và tổ chức thực hiện đối với công tác tiếp nhận, giải quyết tố giác tin báo về tội phạm.
Đoàn công tác cũng làm việc về vấn đề kiến nghị khởi tố có liên quan đến dấu hiệu tội phạm về trật tự quản lý kinh tế.
Chức vụ tại một số cấp ủy, tổ chức đảng và cơ quan chức năng tại thành phố Cần Thơ.
Đồng chí Trần Quốc Cường nhấn mạnh việc kiểm tra để các địa phương đánh giá lại kết quả tiếp nhận và giải quyết các đơn thư tố cáo.
Các báo cáo kiến nghị sẽ giúp cho Ban chỉ đạo Trung ương, Ban thường trực và các cơ quan ban ngành chức năng của Trung ương.
Có thêm thông tin ý kiến để tham mưu đề xuất, qua đó nâng cao hơn nữa niềm tin của nhân dân, cán bộ, đảng viên.
Đối với Đảng và công tác phòng chống tham nhũng trên cả nước.
Tại buổi làm việc, đoàn công tác đã công bố kế hoạch số 222 và quyết định số 223 của Ban Chỉ đạo Trung ương.
Về phòng chống tham nhũng, về việc kiểm tra công tác lãnh đạo chỉ đạo và tổ chức thực hiện đối với công tác tiếp nhận.
Giải quyết tố giác tin báo về tội phạm và kiến nghị khởi tố có liên quan đến dấu hiệu tội phạm.
Về trật tự quản lý kinh tế, chức vụ tại một số cấp ủy, tổ chức đảng và cơ quan chức năng.